Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, ngày 22 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với 4 bị can gồm Hồ Đắc Hiếu, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam, Hà Văn Thuận, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương, hiện là Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và Quản lý dự án Bình Dương.
Nguyễn Kim Liên, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương. Vũ Thị Lợi, nguyên trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Tri cục Tài chính Doanh nghiệp tỉnh Bình Dương, hiện là Phó phòng Tài chính Doanh nghiệp thuộc Sở Tài chính tỉnh Bình Dương.
Bốn bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự 2015.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.

mười bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự hai nghìn mười năm

ba mươi chín bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự hai nghìn mười năm

bốn mươi một bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Để xảy ra những vi phạm trên, trước hết, trách nhiệm thuộc về chấp hành viên, thực hiện không đúng các quy định pháp luật, gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân.
Cụ thể đã gây thiệt hại hơn 11 tỷ đồng, có dấu hiệu vi phạm luật hình sự.
Do đó, Viện Kiểm sát tối cao kiến nghị Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự tỉnh Đồng Nai tổ chức khắc phục ngay những vi phạm nêu trên.
Ngày 24 tháng 11 năm 2021, Cục Thi hành án dân sự tỉnh Đồng Nai cũng đã có thông tin về vụ việc này.
Do đó là không tổ chức thi hành án nữa mà chờ cái bản án có hiệu lực.
Cái thứ hai về là cái xử lý kỷ luật đối với là các đồng chí là chấp hành viên tổ chức thi hành án này theo cái kết luận 83 về trực tiếp kiểm sát của Viện Kiểm sát nhân tối cao.
Đối với cái nội dung này thì chúng tôi cũng đã là sẽ trả lời cho báo chí.
Sau khi là chúng tôi là có cái tham mưu của phòng tổ chức cán bộ.
Trước đó, ngày 22 tháng 4 năm 2021, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đã xét xử giám đốc thẩm tại quyết định số 20 2021 HSGDT quyết định.
Chấp nhận kháng nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, hủy bản án hình sự sơ thẩm số 108/2014 HSST ngày 25 tháng 9 năm 2014 của Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Và bản án hình sự phúc thẩm số 274 năm 2015 HSBT ngày 21 tháng 5.

Tố tụng hình sự, làm ảnh hưởng đến việc xác định sự thật khách quan toàn diện của vụ án.
Xâm phạm nghiêm trọng đến quyền lợi ích hợp pháp của nhiều bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang thụ lý lại vụ án từ đầu.
Với những sai phạm trên, Hội đồng thẩm phán Tòa án nhân dân tối cao kiến nghị.
Hủy kết quả đấu giá, quyết định thi hành án số 75 trên QD CTHA ngày 25 tháng 6 năm 2000.
Của Cục Thi hành án dân sự tỉnh Đồng Nai.
Vì vậy, 10,2 hectare đất và tài sản trên đất là vật chứng của vụ án.
Cơ quan điều tra sẽ phải kê biên để đảm bảo thi hành án cho tất cả các bị hại.
Theo quyết định giám đốc thẩm số 20.
Hàng trăm bị hại kỳ vọng vụ án sẽ được điều tra xét xử lại công bằng đúng pháp luật.
Đảm bảo quyền và lợi ích của những người liên quan.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ án điển hình này trong các bản tin sau.
Để chuẩn bị cho việc xây dựng phương án mở cửa trường học.
Tổ chức cho học sinh đi học trực tiếp trở lại trong điều kiện thích ứng với dịch Covid-19.
Sở Giáo dục Đào tạo đã thống kê tình hình học sinh học tại các địa phương khác.
Và học sinh đang còn ở địa phương khác.
Và theo đó thì hiện có hơn 50.000 học sinh từ mầm non cho đến trung học phổ thông.
Ở hoặc là học tạm tại các địa phương khác chưa trở lại thành phố.
Cụ thể ở bậc mầm non, số trẻ chưa trở lại tp hcm là 22.
Trong đó ở khối nhà trẻ có 7.092 trẻ.
Khối mẫu giáo có 15.496 trẻ.
Ở bậc tiểu học có khoảng 24 học sinh ở tỉnh đang học trực tuyến.
Có 4.981 học sinh đăng ký học tạm tại các tỉnh và có 1.285 học sinh nhà trường.
Chưa liên hệ được với phụ huynh học sinh.
Tương tự, ở bậc trung học cơ sở có 932 học sinh đăng ký học tạm tại địa phương khác.
Và có 859 học sinh của các tỉnh đăng ký học tạm tại các trường trung học cơ sở.
Ở các quận quyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Còn ở bậc trung học phổ thông, số học sinh đang học tạm ở tỉnh khác.
Là 148 và số học sinh của các địa phương đang học tạm tại tp hcm là 501.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết khi học sinh trở lại học trực tiếp.
Sở Giáo dục Đào tạo yêu cầu các nhà trường tổ chức khảo sát phân loại trình độ học sinh.
Có kế hoạch phụ đạo, bồi dưỡng và kiểm tra đánh giá những nội dung đã học.
Theo yêu cầu cần đạt của môn học.
Ngày 24 tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Tháp.
Cùng lãnh đạo xã Tân Dương, huyện Lai Vung đã đến thăm hỏi động viên.
Gia đình anh Đỗ Phước Sang có vợ và hai con nhỏ tử vong trong vụ cháy tiệm tạp hóa.
Được hai vợ chồng anh thuê bán ở xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Trước đó khoảng 23 giờ đêm ngày 22 tháng 11, người dân xã Tân Quy Tây, thành phố Sa Đéc.
Phát hiện ngọn lửa bốc lên từ tiệm bán hàng tạp hóa gần trụ sở Ủy ban nhân dân xã Tân Quy Tây.
Tuy được phát hiện chữa cháy nhưng do nhà có rất nhiều vật dụng dễ cháy.
Nên ngọn lửa bùng phát mạnh khiến căn nhà bị thiêu rụi.
Vụ hỏa hoạn làm ba người trong gia đình tử vong gồm vợ và hai con ruột.
Ba tuổi và 4 tuổi của anh Sang.
Riêng anh Sang may mắn thoát ra ngoài nhưng cũng bị bỏng ở chân.
Đoàn đã chia sẻ nỗi đau mất mát quá lớn này.
Động viên anh Sang cố gắng vượt qua điều trị vết thương bị bỏng.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Tháp cũng hỗ trợ gia đình anh số tiền 9 triệu đồng.
Hiện ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, số vụ tai nạn giao thông.
Số người thiệt mạng và số người bị thương trong tháng 11 năm nay đã giảm so với cùng kỳ năm trước.
Trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng gặp gỡ những chiến sĩ đặc biệt trên trận tuyến phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tháng 11 năm nay, toàn quốc đã xảy ra 1.178 vụ tai nạn giao thông.
Làm 559 người thiệt mạng và 841 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước đã giảm 260 vụ, giảm 71 người thiệt mạng và giảm 231 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 1.169 vụ tai nạn giao thông.
Làm thiệt mạng 555 người, bị thương 839 người.
Giảm hơn 250 vụ, giảm 66 người chết và giảm 228 người bị thương so với cùng kỳ năm trước.
Đường sắt xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông làm 3 người thiệt mạng, 2 người bị thương.
Tuyến đường thủy xảy ra 3 vụ làm một người thiệt mạng, không có người bị thương.
Tuyến hàng hải trong tháng 11 không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 11 tháng qua, toàn quốc đã xảy ra 10.137 vụ tai nạn giao thông.
Làm hơn 5.100 người thiệt mạng và hơn 7.000 người bị thương.
So với 11 tháng năm 2020, số vụ tai nạn giao thông đã giảm 3.329 vụ.
Số người thiệt mạng giảm 1.104 người và số người bị thương đã giảm 2.950 người.
Một thông tin đáng chú ý khác đó là Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa có công văn.
Đôn đốc các đơn vị kinh doanh vận tải thực hiện việc lắp camera trên xe ô tô vận tải.
Theo quy định tại Nghị định số 10 2020 NDCP.
Theo Sở Giao thông Vận tải, mặc dù đã ban hành nhiều văn bản đôn đốc.
Nhưng các đơn vị kinh doanh vận tải thuộc đối tượng lắp camera thực hiện việc lắp đặt.
Nhưng số lượng phương tiện lắp camera chiếm tỷ lệ còn thấp theo quy định.
Để đảm bảo thực hiện việc lắp camera trên xe ô tô kinh doanh vận tải.
Theo quy định tại Nghị định số 102020 và Nghị quyết số 66 ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Có sức chứa từ 9 chỗ kể cả người lái, xe container, xe đầu kéo trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương thực hiện việc lắp camera trên xe ô tô theo quy định.
Những ngày đầu khi các tuyến xe buýt trên địa bàn thủ đô hoạt động trở lại.
Lượng khách sử dụng dịch vụ này khá thưa thớt.
Thì bắt đầu từ cuối tháng 10 trở đây, khách đi xe buýt đã tăng trở lại.
Để có thể phục vụ tốt nhất và thuận tiện nhất cho người dân sử dụng xe buýt.
Thì mới đây Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội.
Đã có văn bản gửi tới Ủy ban nhân dân thành phố.
Kiến nghị cho phép loại hình phương tiện công cộng này được hoạt động 100% công suất vào giờ cao điểm.
Tuy nhiên thì xung quanh vấn đề này vẫn còn rất nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Vì sao trong thời điểm cả ngành vận tải hành khách đều hoạt động cầm chừng?
Đều ghi nhận tình trạng thua lỗ.
Nhưng mà xe buýt vốn luôn ì ạch trong suốt lịch sử hoạt động.
Thì lại nổi lên như là một điểm sáng hiếm hoi cho ngành vận tải hành khách.
Đây là một tín hiệu đáng mừng hay là đáng lo ngại?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Dịch bệnh thì đã và đang mang đến nhiều tác động tiêu cực cho ngành vận tải.
Đặc biệt là vận tải khách.
Và hãy cùng chúng tôi điểm lại một số loại hình vận tải khách hiện vẫn đang hoạt động.
Để hiểu lý do vì sao một số loại hình như là taxi này, xe khách liên tỉnh.
Thì liên tục ghi nhận tình trạng thua lỗ.
Và thậm chí nhiều doanh nghiệp còn phải cắt giảm đến mức thấp nhất.
Rất nhiều chi phí hoạt động, thậm chí bán cả phương tiện đi.
Để có thể duy trì được qua cái giai đoạn khó khăn này.
Trong khi đó thì xe buýt lại đi ngược lại hoàn toàn với xu thế chung.
Và phải chăng đây là một tín hiệu rất là đáng mừng?
Khi mà người dân đã dành nhiều tình cảm hơn.
Cho loại hình vận tải công cộng này.
Hay đó là một câu chuyện khác?
Xe khách liên tỉnh gần như tê liệt hoàn toàn kể cả khi được phép chạy lại.
Tiền vé không đủ chi phí vận hành.
Khi mà giá xăng liên tục tăng.
Những chuyến xe ghi nhận tình trạng chạy rỗng.
Không quá nổi 5 khách xuất bến.
Taxi, loại hình vận tải công cộng có nhiều tín hiệu khả quan hơn.
Cũng ghi nhận tình trạng thua lỗ nặng.
Chạy cầm chừng với trung bình 1/3 số lượng xe hiện có.
Thế nhưng đến xe buýt thì lại rất khác.
Loại hình vận tải công cộng này.
Đang được đề xuất chạy 100% công suất vào giờ cao điểm.
Vâng, đây là một trạm trung chuyển xe buýt.
Và bây giờ là khoảng 8 giờ hơn.
Là khung giờ cao điểm sáng.
Và cũng nằm trong cái khoảng thời gian được đề xuất.
Sẽ tăng tần suất, tăng công suất của xe buýt.
Để đảm bảo phục vụ yêu cầu.
Nhu cầu của người dân đi lại được thuận tiện dễ dàng.
Cũng như là đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch.
Và chúng ta hãy cùng xem số lượng hành khách.
Trên những chuyến xe.
Trong thời điểm này như thế nào?
Đối với bất kỳ hoạt động kinh doanh nào.
Thì nguồn thu đóng vai trò tối quan trọng.
Và trong vận tải khách thì đó là.
Số lượng hành khách, số vé bán ra.
Vậy từ trước đến nay.
Xe buýt chủ yếu phục vụ cho đối tượng nào là chính?
Và đối tượng đó hiện có đang sử dụng xe buýt hay không.
Thực ra nhu cầu vận tải của chúng ta bây giờ giảm sút rất nhiều.
Đối tượng chính là học sinh sinh viên chiếm đến hơn 80%.
Lượng khách đi lại thường xuyên của xe buýt.
Thì đã chưa lên thành phố Hà Nội.
Trên nhưng một số tuyến buýt chúng ta xét vào giờ cao điểm thôi.
Còn giờ thường thì chắc chắn là buýt chúng ta.
Thì không phải lúc nào cũng có đủ khách rồi.
Đủ khách lấp đầy chỗ.
Thì trong giờ cao điểm.
Thì những cái tuyến buýt ấy.
Mà trước đây là đi qua một hàng loạt các trường đại học ấy.
Nó vẫn vắng hoe.
Tức là cái lượng khách của nó.
Mặc dù đã chạy vào giờ cao điểm rồi.
Và chạy 50.
Tức là sức chứa chúng ta cho phép cho 50% thôi.
Ví dụ như biết 80 thì chở 40 thôi đấy.
Thì hiện nay hầu như là giờ cao điểm tôi thấy là.
Cũng không có lấp đầy được cái 40 du khách đấy đâu.
Còn những cái tuyến buýt mà tôi nói là.
Ví dụ như là đi qua những cái bệnh viện.
Rồi đi qua các bến xe.
Thì hiện nay là cái lượng khách ở bến xe.
Cũng giảm sút rất nhiều.
Thực tế thì xe buýt rất khác với các loại hình vận tải công cộng khác.
đây là loại hình vận tải khách duy nhất

Không cần quan tâm đến số lượng hành khách nhiều hay ít.
Mà chỉ cần chạy đủ.
Chạy đúng tần suất của tuyến.
Khách nhiều hay ít, lỗ nhiều hay lỗ ít.
Cũng không cần phải quan tâm.
Bởi đã có trợ giá của ngân sách.
Vậy càng chạy nhiều, càng tăng công suất.
Thì trợ giá cũng càng nhiều.
Nhưng hiệu quả cũng là bài toán.
Cần phải cân nhắc.
Chúng ta phải xét đến bài toán hiệu quả.
Để chúng ta bỏ ra một số tiền trợ giá.
Rất lớn, khổng lồ, hàng nghìn tỷ đồng.
Một năm.
Để có một lượng hành khách.
Nhất định cho xe buýt.
Trong thời gian mà xảy ra dịch bệnh như thế.
Lượng khách giảm sút rất nhiều.
Vậy thì cái bài toán trợ giá cũng phải rất là xem xét.
Vậy thì nếu như chúng ta tăng.
Thì cũng phải có cơ sở.
Trả lời ba cái câu hỏi.
Vậy thì những tuyến nào nên tăng?
Vào giờ khung giờ cao điểm.
Mà tôi nghĩ là chỉ có thể xem xét một số tuyến nhất định.
Và phải có căn cứ về đếm khách.
Để làm cơ sở xem xét.
Chứ đề xuất phải.
Cái đề xuất mà tăng.
Những cái tuyến, nhiều tuyến.
Đặc biệt là những tuyến đi qua các trường đại học vào giờ cao điểm.
Tôi nghĩ là.
Nó chỉ tăng trợ giá thôi.
Mà nó không tăng hiệu quả.
Tức là trợ giá quá lớn.
Sau khi cái lượng khách vận tải được.
Nó không tăng lên không nhiều.
Từ khi dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư bùng phát.
Và diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đội ngũ phóng viên, nhà báo.
Luôn kịp thời có mặt tại tâm dịch.
Để chủ động ghi nhận thông tin, hình ảnh.
Cũng như những phản ánh khách quan chính xác.
Về công tác phòng chống dịch.
Mà không chỉ có vậy, bằng tấm lòng thiện nguyện.
Những người làm báo đã có rất nhiều hoạt động.
Để hỗ trợ, động viên, chia sẻ kịp thời.
Với sự hy sinh vất vả của các lực lượng.
Nơi tuyến đầu và với người dân.
Gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Nhà báo Lê Văn Thành là phóng viên.
Báo Công an Nhân dân thường trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Trong thời gian dịch covid mười chín.
Bùng phát, anh cùng các đồng nghiệp.
Ở nhóm báo chí thiện nguyện đã góp tiền.
Góp công và chủ động kêu gọi.
Các nhà hảo tâm tổ chức trao tặng.
Trang thiết bị y tế cho lực lượng tuyến đầu.
Phòng chống dịch, đồng thời hỗ trợ.
Lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Cho hàng trăm hộ nghèo trong khu vực bị cách ly.
Phong tỏa với tổng số tiền.
Khoảng 300 triệu đồng.
Bản thân tôi là một phóng viên của.
Báo Công an Nhân dân thường trú ở Tây Nguyên.
Trong cái quá trình kêu gọi.
Các nhà hảo tâm.
Thì họ cũng đã có một cái niềm tin.
Vào cái cơ quan báo của mình.
Và một số anh em báo chí.
Thì thông qua đó.
Thì họ đã ủng hộ rất là tích cực.
Và chúng tôi đã.
Từ cái việc mà kêu gọi.
Cho các nhà hảo tâm đó.
Thì chúng tôi đã.
Mua những phần quà.
Và mang đến tận tay cho người dân.
Anh em phóng viên thì vừa có đi.
Địa bàn nhiều vừa.
Để khai thác các thông tin từ các cơ quan chức năng.
Thì do đó thì từ những câu chuyện.
Thì anh em sẽ biết được.
Những cái nơi nào bà con đang cần cái gì.
Thì xuất phát từ đấy thì anh em vừa có thể.
Vừa làm công tác tuyên truyền, thứ hai là vừa.
Đi vận động các nhà doanh nghiệp.
Các nhà hảo tâm để mà.
Chuyển tải những cái chia sẻ.
Của các doanh nghiệp, của những cái nhà hảo tâm đó.
Đến với bà con nghèo bằng những cái.
Không chỉ bằng những lời nói.
Bằng những bản tin, bài viết.
Các phóng viên, nhà báo.
Tích cực kêu gọi hỗ trợ cộng đồng.
Trên các mạng xã hội.
Từ vận động tặng rau, củ quả.
Cho các tỉnh phía Nam.
Đến tặng quà cho những hoàn cảnh khó khăn.
Hàng chục chuyến xe chở rau củ quả.
Cùng hàng ngàn phần quà hỗ trợ.
Đã được chuyển đến người dân gặp khó khăn.
Do dịch Covid-19.
Đối với mình là.
Một phóng viên, một nhà báo.
Thì mình có cách làm.
Cách là mình góp phần.
Vào công tác tuyên truyền.
Mà đặc biệt.
Ngoài cái làm chuyên môn của mình.
Làm công tác chuyên môn thì mình cũng.
Có thể là tận dụng các mạng xã hội.
Mà có ảnh hưởng.
Xen vào đó.
Mình tuyên truyền.
Công tác phòng chống dịch.
Chính sách của nhà nước.
Cũng như là vận động người dân.
Làm sao để nâng cao ý thức.
Chung tay vào phòng chống dịch.
Đi nhiều thì chúng tôi là những người.
Chứng kiến được những cái khó khăn.
Những cái vất vả của người dân.
Khi họ không thể nào mà đi.
Làm trong cái thời điểm mà phải thực hiện giãn cách và phong tỏa.
Cho nên là với cái thấu hiểu đấy.
Thì chúng tôi đã kêu gọi.
Và chia sẻ đối với người dân.
Và được rất may mắn là chúng tôi nhận được sự.
Đồng tình hưởng ứng của.
Rất nhiều các nhà hảo tâm.
Để mà đồng hành cùng với lực lượng phóng viên chúng tôi.
Để mang những cái phần quà.
Tuy là nhỏ nhưng mà nó cũng.
Góp phần giúp cho bà con vượt qua được.
Những cái khó khăn trong cái thời điểm.
Thực hiện phong tỏa vì dịch Covid.
Ở đâu dịch bệnh bùng phát.
Ở đó gần như ngay lập tức.
Đã có hình ảnh các phóng viên, nhà báo.
Không quản ngại khó khăn.
Kịp thời cập nhật thông tin.
Không chỉ vậy, bằng việc làm, đóng góp cụ thể.
Họ đã góp phần lan tỏa những giá trị.
Tốt đẹp trong cộng đồng.
Luôn sáng lên ở đội ngũ những người làm báo.
Là tinh thần dấn thân, bám sát cơ sở.
Đồng hành sát cánh.
Cùng cấp ủy, chính quyền và nhân dân.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Chúc quý vị một ngày mới tốt lành.